Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho sáng ngày 14 tháng.
Tháng 3. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Một số khu vực.

Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng có khả năng xuất hiện tại khu vực Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ trong nửa cuối tháng 3 và tháng 4 năm 2024. Dự báo, trong thời gian này, trên toàn quốc, nhiệt độ trung bình cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 1 đến 1,5 độ. Riêng khu vực phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cao hơn từ 0,5 đến 1 độ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ. Trong thời kỳ từ ngày 14 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4 năm 2024, tổng lượng mưa tại các khu vực trên cả nước phổ biến thấp hơn từ 5 đến 15 mm. Riêng một số nơi ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ, Trung và Nam Trung Bộ thấp hơn.
Từ 15 đến 40 mm so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ. Ngoài ra, thời kỳ từ ngày 14 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4 năm 2024, không khí lạnh có khả năng hoạt động với cường độ yếu và lệch đông.
Gây ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn, tập trung trong tháng 3 năm 2024.
Nắng nóng có khả năng xuất hiện tại khu vực Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ trong nửa cuối tháng 3 và tháng 4 năm 2024.
Riêng khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục xuất hiện nhiều ngày nắng nóng, tập trung ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như nắng nóng, sương mù, rông, lốc, sét, mưa đá.
Có thể ảnh hưởng đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Đồng thời, không khí lạnh có khả năng gây ra gió mạnh, sóng lớn, ảnh hưởng đến các hoạt động hàng hải.
và đánh bắt hải sản trên biển của ngư dân.
Sương mù và mưa nhỏ, mưa phùn có thể gây ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục phổ biến ít mưa, nhiều ngày nắng nóng và khô hạn còn kéo dài.
Gây ra tình trạng thiếu nước, nguy cơ cháy nổ rất cao.
Với nhiều ngày có độ ẩm cao, sương mù, tình trạng ô nhiễm không khí ở thủ đô Hà Nội từ đầu tháng 3 tới giờ là nặng nề hơn hẳn tháng 2.
Từ đầu tháng 3, gần như ngày nào chất lượng không khí tại Hà Nội cũng ở mức xấu, không tốt cho sức khỏe, có ngày còn ở mức rất xấu.
Dự báo trong những ngày tới, không khí ở Hà Nội có được cải thiện hay không?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Chất lượng không khí ở thủ đô Hà Nội những ngày gần đây là không tốt.
Từ đầu tháng 3 đến giờ, chỉ có đúng ngày 1 tháng 3 là chất lượng không khí tại Hà Nội ở mức trung bình.
Còn sau đó đều ở mức xấu hoặc rất xấu, hay ít nhất cũng ở mức không tốt cho những người nhạy cảm.
Chỉ có ngày 10 tháng 3.
Trong nhiều ngày liền, Hà Nội đều là top 10 thành phố ô nhiễm nhất thế giới.
Tức là ngay cả cuối tuần, khi lượng xe tham gia giao thông giảm, chất lượng không khí ở Hà Nội vẫn không cải thiện nhiều.
Sáng ngày 14 tháng 3, Hà Nội đứng thứ ba trong danh sách này.
Những ngày trước đó, Hà Nội cũng thường xuyên đứng thứ hai hoặc thứ ba.
Đặc biệt ngày 5 tháng 3, Hà Nội là thành phố ô nhiễm nhất thế giới với chất lượng không khí ở mức rất xấu, màu tím.
Một số thành phố lớn khác ở nước ta như thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng.
Đều có chất lượng không khí ở mức trung bình, với chỉ số chất lượng không khí AQI chỉ bằng một nửa Hà Nội.
AQI thấp là chất lượng không khí tốt hơn.
Sáng ngày 13 tháng 3, AQI ở thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng đều chỉ hơn.
Trong khi Hà Nội là 163, trong khoảng từ 151 đến 200 là mức xấu.
Tại Hà Nội, hai khu vực luôn đo được mức độ ô nhiễm cao nhất là Quảng Khánh và Tô Ngọc Vân, quận Tây Hồ.
Với chất gây ô nhiễm chính là bụi mịn PM2.
Tình trạng ô nhiễm không khí này được cho là do thời tiết có độ ẩm cao và gần như không có gió.
nên các chất ô nhiễm không được phân tán, lượng xe tham gia giao thông lại cao.
Theo dự báo hiện tại, phải đến cuối tuần, chất lượng không khí ở Hà Nội mới tốt lên.
Có thể do đường phố đỡ đông đúc hơn.
Chuyển sang tin tức thời tiết đáng chú ý.
Thưa quý vị, châu Âu là lục địa nóng lên nhanh nhất trên thế giới.
Và các rủi ro về khí hậu đang đe dọa an ninh năng lượng, lương thực, hệ sinh thái, sức khỏe người dân.
Đánh giá do Cơ quan Môi trường châu Âu EEA vừa công bố cho thấy.
Nhiều rủi ro đã ở mức nghiêm trọng và có thể trở thành thảm họa nếu không hành động khẩn cấp và quyết đoán.
Nắng nóng cực độ, hạn hán, cháy rừng và lũ lụt như những năm gần đây sẽ còn trở nên tồi tệ hơn ở châu Âu.
EEA đã công bố báo cáo đầu tiên mang tên Đánh giá rủi ro khí hậu châu Âu.
Để giúp xác định các ưu tiên chính sách nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đặc biệt với lĩnh vực nhạy cảm với khí hậu.
Theo đánh giá, các chính sách và hành động thích ứng của châu Âu chưa theo kịp tốc độ rủi ro đang gia tăng nhanh chóng.
Trong nhiều trường hợp, việc thích ứng dần dần sẽ không đủ.
Và nhiều biện pháp nhằm cải thiện khả năng phục hồi khí hậu đòi hỏi thời gian dài, nên phải có hành động khẩn cấp.
Một số khu vực ở châu Âu đã trở thành điểm nóng về rủi ro khí hậu.
Trong đó, Nam Âu có nguy cơ cháy rừng cao.
Đang đối mặt với tác động của tình trạng khan hiếm nhiệt và nước đối với sản xuất nông nghiệp, sức khỏe con người.
Trong khi lũ lụt, xói mòn và xâm nhập mặn đe dọa các vùng ven biển trũng thấp của lục địa già.
nơi có nhiều thành phố đông dân cư.
Nhiệt độ cực cao, hiện tượng tương đối hiếm gặp, đang trở nên thường xuyên hơn trong khi lượng mưa đang thay đổi.
Các trận mưa như trút nước, cực đoan đang ngày càng nghiêm trọng.
Và những năm gần đây, châu Âu đã chứng kiến lũ lụt thảm khốc ở nhiều khu vực khác nhau, EEA cảnh báo.
Giám đốc điều hành EEA lưu ý, 2023 là năm ấm nhất trong suốt 100.000 năm qua.
Nhiệt độ toàn cầu phá kỷ lục đã được ghi nhận kể từ tháng 6 năm 2023 và đây là điều bình thường mới.
Trên thực tế, năm ngoái lục địa già đã trải qua một mùa hè khắc nghiệt.
Các quốc gia châu Âu phải vật lộn để đối phó với hậu quả của nhiệt độ thiêu đốt, cháy rừng dữ dội và lũ lụt tàn khốc.
Lính cứu hỏa Hy Lạp phải chiến đấu vất vả để ngăn chặn những đám cháy phá hủy nhiều ngôi nhà gần thủ đô Athens.
Nhà sản xuất điện EDF của Pháp phải cắt giảm sản lượng điện hạt nhân do nắng nóng quá mức.
Trong khi đó, Na Uy luôn nằm trong tình trạng báo động đỏ về mưa ở khu vực phía nam đất nước.
Chắc chắn tình trạng khẩn cấp về khí hậu, nguyên nhân chủ yếu là do đốt nhiên liệu hóa thạch đang khiến thời tiết khắc nghiệt.
Và tác động của nó trở nên thường xuyên và dữ dội hơn.
Thời gian cố gắng ngăn chặn biến đổi khí hậu thông qua giảm phát thải và các nỗ lực khác dường như đã kết thúc.
Mặc dù vẫn cần thiết để tránh làm tình hình vốn đã nghiêm trọng trở nên tồi tệ hơn.
Tất cả các tác động đang diễn ra và rủi ro trong tương lai đều ảnh hưởng trực tiếp đến nền kinh tế.
Đặc biệt là đối với thị trường bất động sản và lĩnh vực bảo hiểm.
Theo EEA, ứng phó với cuộc khủng hoảng khí hậu phải là một trong những ưu tiên hàng đầu.
đối với nhiệm kỳ tiếp theo của các nhà hoạch định chính sách EU.
Nhiều chuyên gia về khí hậu nhận định, các quốc gia thành viên EU đã đạt được tiến bộ đáng kể.
trong việc hiểu rõ những rủi ro khí hậu và chuẩn bị ứng phó với chúng.
Tuy nhiên, sự chuẩn bị của xã hội là chưa đủ vì việc thực thi chính sách đang tụt hậu.
So với mức độ rủi ro gia tăng nhanh chóng.
Để giảm thiểu rủi ro khí hậu ở châu Âu, EEA nhấn mạnh rằng các quốc gia thành viên EU.
Cần hợp tác với sự tham gia của cấp khu vực và địa phương khi có hành động khẩn cấp.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho cả ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Tây Bắc ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, có nơi dưới 16 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Riêng vùng đồng bằng ngày có mưa nhỏ vài nơi, đêm có mưa, mưa nhỏ rải rác, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Có nơi trên 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi ba đến hai mươi sáu độ nhiệt độ cao nhất từ ba mươi hai đến ba mươi sáu độ
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ. Quần đảo Hoàng Sa.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi ba đến ba mươi sáu độ nhiệt độ cao nhất từ ba mươi năm đến ba mươi bảy độ có nơi trên ba mươi bảy độ
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ.

Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh, nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.
Thành phố Vinh mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 22 đến 27 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 21 đến 28 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 20. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết.
thành phố hồ chí minh nhiều mây không mưa nhiệt độ từ hai mươi một đến hai mươi tám độ